Không khí tại Hà Nội lại tái ô nhiễm nghiêm trọng từ đêm ngày 8 tháng 12 với chỉ số chất lượng không khí phổ biến ở ngưỡng đỏ, ngưỡng có hại cho sức khỏe của tất cả mọi người.
Một số điểm lên đến ngưỡng tím, ngưỡng rất có hại.
Theo ghi nhận tại các hệ thống quan trắc không khí sáng ngày 9 tháng 12, tình hình ô nhiễm không khí tại Hà Nội ở mức nghiêm trọng.
Tại các điểm quan trắc của Tổng cục Môi trường ở Nguyễn Văn Cừ, chỉ số AQI lúc 7 giờ là 186 ở ngưỡng đỏ.
Hai điểm quan trắc của Đại sứ quán Mỹ ghi nhận ngưỡng tím với chỉ số AQI tại Phú Thượng và Láng Hạ đều trên 200.
Các chuyên gia khuyến cáo, với chất lượng không khí như vậy, nhóm nhạy cảm là người già, trẻ em và người mắc bệnh hô hấp nên hạn chế ra đường.
Người dân được khuyến cáo không nên tập thể dục buổi sáng, ra đường nên đeo khẩu trang chống bụi mịn PM 2.5, ở nhà nên đóng cửa sổ.